Tại các quốc gia khu vực Bắc Âu như Phần Lan, Thụy Điển, Na Uy, Đan Mạch hay Iceland.
Đời sống của người dân khá cao và nền kinh tế tương đối ổn định.
Đây cũng là một trong những thị trường tiềm năng mà nhiều doanh nghiệp Việt Nam đang hướng tới.
Khu vực Bắc Âu là khu vực thị trường còn nhiều dư địa chưa được khai thác.
Thu nhập bình quân đầu người cao, cơ chế pháp lý tương đồng với các nước EU.
Với tổng dân số chỉ xấp xỉ 30 triệu người nhưng lại có diện tích rộng lớn trên 3,5 triệu km vuông.
Năm nước thành viên trong khu vực bao gồm Phần Lan, Thụy Điển, Đan Mạch, Na Uy và Ireland.
Luôn nằm trong danh sách 10 quốc gia thịnh vượng nhất thế giới.
Các nước này có nền kinh tế, công nghiệp, dịch vụ quản lý phát triển ở trình độ cao.
Các ngành kinh tế mũi nhọn phát triển mạnh mẽ và có vị thế cao trên thế giới.
Đây cũng là khu vực có nhu cầu về các mặt hàng mà doanh nghiệp cũng như chính phủ Việt Nam.
Đang xúc tiến mở rộng thị trường xuất khẩu.
Hiện nay là cái kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và cái khu vực.
Bốn nước này là cũng phát triển nhanh chóng.
Hàng năm là chúng ta có một cái kim ngạch xuất nhập khẩu là khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó là Việt Nam là xuất khẩu sang khoảng 500 triệu đô la và nhập khẩu từ thị trường này là 800 triệu đô la Mỹ.
Xuất khẩu thị trường này thì đặc biệt là rất có tiềm năng đối với lại các mặt hàng mà Việt Nam có thế mạnh.
Đó là hàng nông lâm sản.
Thông qua cái việc phát triển với các thị trường Bắc Âu thì cái sức cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam sẽ được nâng lên.
Và qua đó là chúng ta có sẽ cạnh tranh tiến tới.
Những cái thị trường khác có cái sự đòi hỏi thấp hơn.
Tại hội thảo kinh doanh với thị trường Bắc Âu, Phần Lan, Thụy Điển, Đan Mạch và Na Uy.
Do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp cùng các đại sứ quán.
Các tổ chức thuộc khu vực Bắc Âu tổ chức, các đại biểu đã khẳng định.
Trong quan hệ hợp tác với Việt Nam, các nước Bắc Âu từ lâu đã có quan hệ hữu nghị hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Mặc dù xa cách về địa lý, những người bạn Bắc Âu luôn dành cho Việt Nam tình cảm tốt đẹp và sự ủng hộ tích cực.
Thụy Điển, Phần Lan, Na Uy và Đan Mạch cũng là những nước phương Tây đầu tiên công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Kim ngạch buôn bán hai chiều giữa Việt Nam và các nước Bắc Âu mỗi năm đạt khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Việt Nam xuất khẩu khoảng 500 triệu đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp của Việt Nam nếu muốn tăng cường xuất khẩu sang thị trường các nước khu vực Bắc Âu.
Thì việc nhìn lại các yêu cầu cũng như đòi hỏi về hàng rào kỹ thuật trong hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU sẽ là một việc làm cần thiết.
Bởi đây là một trong những hiệp định có những yêu cầu và điều khoản tương đương với những yêu cầu của thị trường Bắc Âu.
Năm 2018, dự kiến Hiệp định Thương mại song phương Việt Nam EU sẽ chính thức có hiệu lực.
Khu vực Bắc Âu sẽ là một cánh cửa để doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận thị trường EU một cách toàn diện nhất.
Bên cạnh đó, thông qua thị trường Việt Nam, EU và các nước Bắc Âu cũng có cơ hội tiếp cận với khu vực cộng đồng chung ASEAN với nhiều cơ hội kinh doanh và đầu tư mới.
Để đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và khu vực kinh tế Bắc Âu.
Nhiều dự án hỗ trợ doanh nghiệp đa ngành nghề với các quy mô khác nhau đã được xây dựng dưới sự tài trợ và ủng hộ của chính phủ các nước Bắc Âu.
Bên cạnh đó, chính phủ Việt Nam và các nước Bắc Âu cũng đã triển khai hợp tác phát triển kinh tế khoa học kỹ thuật, thương mại, khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Trốn đánh thuế hai lần, hợp tác vận chuyển hàng không, tạo cơ sở pháp lý cho sự hợp tác giữa Việt Nam với từng nước.